Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng cùng lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Đã đến thắp hương, thăm hỏi, động viên gia đình ba cháu nhỏ ở xã Cẩm Nam, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị tử vong do tai nạn giao thông vào tối ngày chín tháng 7.
Tại các gia đình, ông Khuất Việt Hùng cùng lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh chia sẻ những đau thương mất mát.
Đồng thời động viên người thân ổn định tâm lý để tiếp tục cuộc sống.
Sau khi xảy ra vụ việc, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu các cơ quan chức năng sớm điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Khiến ba cháu nhỏ tử vong.
Sáng ngày 10 tháng 7, thông tin từ Công an huyện Cẩm Xuyên cho biết.
Tài xế xe 7 chỗ gây tai nạn không vi phạm nồng độ cồn, đang tiến hành làm lại các xét nghiệm về ma túy.
Dù trước đó đã có kết quả âm tính.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định do tài xế không làm chủ tốc độ gây nên vụ tai nạn nghiêm trọng trên.